Tượng tham gia, thu giữ hàng tấn pháo nổ, thuốc pháo, bột thuốc pháo và các dụng cụ để sản xuất pháo. Ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã đồng loạt bắt giữ 5 đối tượng gồm Võ Công Phước, Nguyễn Văn Hưng, Bùi Khắc Lâm, Đỗ Văn Long và Lý Đình Khang.
Thu giữ 70 kg pháo nổ các loại, 20 kg thuốc pháo.
Từ tháng 10 năm 2023 cho đến nay, các đối tượng đã nhập lậu pháo từ Trung Quốc về Việt Nam và bán ra thị trường hơn 5 tấn pháo nổ các loại.
Tiếp đó vào ngày 8 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là pháo hoa của Bộ Quốc phòng.
Trong đó Trịnh Đức Anh chú tại thành phố Hà Nội là đối tượng trực tiếp điều hành đường dây.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, bọn chúng đã câu kết với nhau để sản xuất và tung ra thị trường nhiều tấn pháo hoa giả với tổng số tiền giao dịch hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng với 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T và Lê Tín Trung.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang, cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
lương minh tú với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn
Đã chỉ đạo bàn bạc thỏa thuận với các đăng kiểm viên thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe.
Để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật để cho xe được đăng kiểm với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ ba người trong một gia đình tử vong tại Cà Mau.
Vào ngày 12 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã có quyết định khởi tố bị can.
Đối với Bùi Vũ Khoa, 23 tuổi, trú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Khai nhận với cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Bùi Vũ Khoa cho biết nguyên nhân giết chị Khương.
Tuổi, trú tại huyện Cái Nước là do quá trình sinh sống với nạn nhân có nhiều bế tắc.
Út ức trong lòng, Khoa có ý định giết chị Khương rồi tự tử để giải thoát cho cả hai.
Với ý định đó, khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 11, Khoa đã dùng tay xiết cổ nạn nhân đến chết.
Tuy nhiên sau đó Khoa không đủ can đảm để tự tử.
Khoa cho rằng những đau khổ của hai vợ chồng đều xuất phát từ cha mẹ vợ.
Nên đã giết bố mẹ chị Khoa để trả thù.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Đối với đối tượng Vũ Văn Tuyến, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ Kiến Thiết.
Phường Tràng Minh, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an quận Hải An, Hải Phòng là đối tượng Đinh Trung Kiên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vũ Thắng, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Truy nã đối tượng Phạm Văn Quốc Khánh, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Ngũ Lão, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.